Thưa quý vị, từ hôm nay ngày 3 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh bước vào đợt 6 tiêm vaccine phòng Covid-19 cho người dân.
Vaccine Sinopharm đang trong quá trình được trình cho Bộ Y tế kiểm định độ an toàn nên sẽ không đưa vào tiêm trong đợt này.
Tính đến tối ngày 2 tháng 8, theo thống kê chưa đầy đủ, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được 920.329 liều vaccine phòng COVID-19.
Như vậy, thành phố đã cơ bản hoàn thành đợt tiêm thứ năm với mục tiêu trên 900.000 liều trong vòng 10 ngày tiêm, tính từ ngày 22 tháng 7.
Trong đợt thứ năm có 1.039 người có phản ứng sau tiêm, tuy nhiên hầu hết là triệu chứng nhẹ và được xử lý ổn định, không có trường hợp nào ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đợt tiêm thứ sáu lần này sẽ rất đặc biệt, dự kiến sẽ kéo dài đến hết tháng 8 năm 2021 với sự hỗ trợ của chính phủ.
Hiện theo thống kê, người từ 18 tuổi trở lên thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 7 triệu người.
Thành phố đã tiêm được 2 triệu liều. Mặt khác, có khoảng 800.000 người đã tiêm mũi một vaccine AstraZeneca trước ngày 30 tháng 6.
Cần phải tiêm mũi 2 vào cuối tháng 8 và khoảng 25.000 người tiêm mũi 1 vaccine Moderna trước ngày 31 tháng 7.
Cần phải tiêm mũi 2 vào tuần cuối tháng 8. Do vậy, tổng số cả mũi 1 và mũi 2 thành phố cần có khoảng 5,5 triệu liều.